Lúa gạo đóng vai trò quan trọng, không thể thay thế được trong nông nghiệp Việt Nam.
Điều này thể hiện qua việc đa số nông dân Việt Nam tham gia sản xuất lúa gạo, giải quyết việc làm, tạo thu nhập.
Lúa gạo vẫn là một trong những loại nông sản chiến lược mà Việt Nam có lợi thế hơn so với các đối thủ cạnh tranh nông nghiệp.
Nếu chúng ta sản xuất lớn, áp dụng công nghệ và quản lý phù hợp, kết hợp chế biến sâu, tiếp thị tốt.
Thì hiệu quả kinh tế ngành lúa còn tăng nhiều lần.
Về mặt sinh thái môi trường thì khó cây trồng nào có đủ thay thế được sản xuất lúa trên quy mô lớn ở Việt Nam.
Từ phân tích này, Thủ tướng cho rằng ngành lúa gạo Việt Nam đang đứng trước giờ G của công cuộc đổi mới.
Đòi hỏi một tư duy kiến tạo toàn diện từ nền tảng thể chế, chính sách, pháp luật đến cấu trúc vận hành, phương thức quản trị và công nghệ sản xuất.
Chính vì vậy, ngành lúa gạo Việt Nam cần một tầm nhìn mới, một tầm nhìn đi kèm với hoạch định chiến lược.
Phù hợp với xu thế toàn cầu hóa để hạt gạo Việt Nam đáp ứng sâu sắc nhu cầu tiêu dùng ở châu Á và thế giới.
Từ đó đem lại giá trị gia tăng tốt nhất cho người nông dân trồng lúa ở Việt Nam cũng như các doanh nghiệp làm lúa gạo.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng Phạm Thanh Bình.
Đã có buổi tiếp bà Susan Weiss, đại diện UNESCO tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Phan Thanh Bình đánh giá cao những đóng góp.
Hỗ trợ của tổ chức UNESCO dành cho Việt Nam trong thời gian qua.
Cụ thể là bảo tồn các di sản văn hóa vật thể và phi vật thể của Việt Nam.
Việt Nam mong muốn tổ chức UNESCO sẽ phối hợp xây dựng bộ công cụ đánh giá thực trạng văn hóa giáo dục Việt Nam.
Để từ đó cùng phối hợp thảo luận và xây dựng những dự án tối ưu nhất.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục xây dựng kế hoạch hợp tác cụ thể.
Trước mắt là trong năm 2017 và tầm nhìn đến năm 2021.
Bà Susan Vai khẳng định Việt Nam là một trong những đối tác tích cực nhất của UNESCO.
Trong lĩnh vực văn hóa giáo dục và mong muốn hai bên sẽ hợp tác tìm ra những giải pháp.
Để cân bằng giữa phát triển và bền vững, tăng cường tối đa lợi ích từ văn hóa mang lại cho cộng đồng dân cư.
Hôm nay, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã tổ chức hội nghị nâng cao công tác tuyên truyền.
Giữa Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy 9 tỉnh trên địa bàn và các cơ quan thông tấn.
Báo chí trung ương và địa phương nhằm đánh giá kết quả thực hiện.
Quy chế phối hợp tuyên truyền năm 2016, phương hướng tuyên truyền năm 2017.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, thống nhất nội dung quy chế phối hợp tuyên truyền năm 2015.
Theo đó, nội dung tuyên truyền thường xuyên phản ánh toàn diện các vấn đề đường lối.
Quan điểm, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhiệm vụ cách mạng quân đội, quân khu và các đơn vị địa phương.
Năm 2016, Ban Tuyên giáo và các cơ quan thông tấn.
Báo chí của 9 tỉnh đã tuyên truyền và phát sóng được 480 chuyên mục phát thanh.
Truyền hình, duy trì 168 chuyên trang với gần 1.500 tin bài.
Ảnh phóng sự về quốc phòng toàn dân, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Nhân dịp này, Chính ủy Quân khu 2 đã tặng bằng khen cho 27 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phối hợp tuyên truyền năm 2016.
Các quy định nhiêu khê trong kiểm tra chuyên ngành để thông quan hàng hóa.

Xuất nhập khẩu vẫn là những vấn đề cần được giải quyết.
Của các nhà đầu tư Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do đó, hôm nay, Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức cuộc họp liên lạc về thực phẩm lần thứ tư với sự tham gia của doanh nghiệp Nhật.
Và đại diện Bộ Công Thương, Tổng cục Hải quan, Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản.
Và Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế.
Những vướng mắc của giới doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào lĩnh vực thực phẩm tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa ra trong cuộc họp lần này là những vướng mắc về kiểm tra mẫu thực phẩm khi thông quan.
Các thủ tục nộp giấy chứng nhận lưu hành tự do đối với những thực phẩm chức năng.
Thực phẩm tăng cường vi chất dinh dưỡng, thực phẩm biến đổi gen và thực phẩm đã qua chiếu xạ.
Vấn đề về cấp giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật đối với thực phẩm chế biến.
Tần suất tiến hành kiểm tra kiến thức an toàn thực phẩm.
Các thành viên của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản cũng mong rằng các cơ quan chức năng.
Cần áp dụng một số ngoại lệ đối với một số nhà nhập khẩu đáng tin tưởng đã có những thành tích nhập khẩu.
Trong quá khứ như miễn hoặc giản lược một số thủ tục hoặc hồ sơ đã quy định.
Trước các ý kiến của các doanh nghiệp Nhật Bản, đại diện các ngành có liên quan đã giải đáp làm rõ.
Những vấn đề mà các doanh nghiệp còn vướng mắc và cam đoan sẽ sẵn sàng trao đổi, hướng dẫn.
Giải đáp mọi thắc mắc, tạo mọi điều kiện thuận lợi tối đa cho doanh nghiệp Nhật Bản có được nhiều thông tin.
Về các cơ chế, chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp nước ngoài nói chung và các doanh nghiệp.
Nhật Bản nói riêng, từ đó quyết định tăng đầu tư vào Việt Nam.
Triển lãm quốc tế Việt Build Hà Nội 2017 khai mạc ngày hôm nay đã mở màn cho chuỗi 8 kỳ triển lãm.
Trong năm về xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội ngoại thất.
Triển lãm lần này đã ghi nhận sự gia tăng về số lượng.
Gian hàng tham gia và sự phong phú của các sản phẩm công nghệ mới.
Trong nhiều năm, hầu hết số lượng gian hàng tham gia Việt Build Hà Nội chỉ xoay quanh con số 1.300 gian hàng.
Kỳ triển lãm đầu tiên trong năm 2017, số lượng gian hàng tăng 35% với 1.700 gian hàng của hơn 450 đơn vị.
Trong đó có 141 doanh nghiệp, tập đoàn đến từ 18 quốc gia.
Sự gia tăng này đồng điệu với sự phát triển nhu cầu về xây dựng.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản đang tăng trưởng tốt.
Nhu cầu quảng bá, mở rộng thị trường, tìm kiếm đối tác của doanh nghiệp ngành xây dựng ngày càng lớn.
Bởi quy mô sản xuất và khả năng ứng dụng, đầu tư công nghệ của doanh nghiệp Việt đã có những thay đổi vượt bậc.
Chúng tôi xác định đây là cái cầu nối giữa người tiêu dùng với cả công ty chúng tôi.
Qua thông qua triển lãm thì chúng tôi giới thiệu tới người tiêu dùng những sản phẩm mới trong năm.
Đặc biệt là những sản phẩm mới với công nghệ hiện đại.
Mà chúng tôi đã tham gia ở các triển lãm quốc tế để có thể trưng bày và làm sao cho cái khách hàng người tiêu dùng Việt Nam.
Có thể tiếp cận một cách nhanh chóng với cái công nghệ mới, với những sản phẩm mới mà trên thế giới đang triển khai.
Cũng như là ứng dụng vào những cái công trình để tạo nên cái giá trị trong cuộc sống tốt đẹp hơn.
Tại Vietbuild thì có các sản phẩm cùng cái dòng sản phẩm chung.
Thì các doanh nghiệp liên tục cạnh tranh với nhau về mẫu mã, về chất lượng.
Về giá thành, nếu nó ngang với nhau về chất lượng mà giá thành không đảm bảo thì nó cũng bị thất bại.
Và doanh nghiệp liên tục được thu hút bởi cái sự mà cạnh tranh về chất lượng, về mẫu mã, về cái giá thành thì nó.
Mới thu hút được người tiêu dùng, cho nên doanh nghiệp rất thích đến với Vietbuild để tìm những cái chiến lược.
Cũng như mẫu mã những sản phẩm của đơn vị bạn và liên tục cho ra đời những sản phẩm, và điều đó dẫn.
Có một khởi đầu tốt tại Hà Nội.
Ban tổ chức triển lãm Việt Build dự kiến các triển lãm tiếp theo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đà Nẵng, Cần Thơ cũng sẽ thu hút được số lượng doanh nghiệp tham gia nhiều hơn các năm trước.
Theo quyết định của Bộ Công Thương về kế hoạch triển khai đợt cao điểm kiểm tra và xử lý vi phạm.
Trong sản xuất, gia công phân bón vô cơ năm 2017. Hôm nay, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Cần Thơ.
Tiến hành ra quân đợt 1, thực hiện đợt cao điểm kiểm tra và xử lý vi phạm trong sản xuất, gia công.
Phân bón vô cơ.
Mục đích của đợt kiểm tra nhằm bảo đảm sự tuân thủ pháp luật của các tổ chức, cá nhân sản xuất.
Gia công phân bón vô cơ trong việc duy trì và thực hiện các điều kiện sản xuất phân bón theo quy định.
Của pháp luật, phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh xử lý đối với doanh nghiệp vi phạm các quy định của pháp.
Luật về sản xuất, gia công phân bón vô cơ, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, ngăn chặn các doanh.
Nghiệp sản xuất trái phép. Theo chỉ đạo của Sở Công Thương, Chi cục Quản lý thị trường thành phố Cần Thơ.
Đã xây dựng kế hoạch để kiểm tra 18 công ty, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, gia công phân bón vô cơ.
Đợt 1 từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4 năm 2017, đợt 2 sẽ từ ngày 1 tháng 5 đến hết tháng 7.
Năm 2017 và đợt ba bắt đầu từ cuối tháng 8 đến hết tháng 9 năm 2017.
Hôm nay lực lượng chức năng đã tiến hành tháo gỡ và phá hủy thành công quả bom nặng 180 kg sót lại.
Từ thời kỳ chống Mỹ tại phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, quả bom nặng 180 kg dài 1,5 mét được ông Nguyễn Văn Sương ở khối 7, phường Quỳnh Xuân.
Thị xã Hoàng Mai phát hiện trong quá trình cải tạo lại đầm nuôi tôm. Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công binh thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phối hợp với Ban Chỉ huy Quân sự thị xã.
Hoàng Mai đã xây dựng kế hoạch điều động cán bộ chiến sĩ kịp thời xử lý. Sau khi trục vớt và di.
Chuyển an toàn đến vị trí đồi tranh thuộc khối Tân Hùng, phường Quỳnh Thiện, lực lượng chức năng.
Tiến hành hủy bom theo quy định. Trong phần tin quốc tế, hội nghị cấp cao TPP tại Chile tìm hướng đi.
Mới khi không có Mỹ. Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo thực thi thỏa thuận với EU về người di cư. Hội nghị cấp
Cao các nước thành viên Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP diễn ra trong 2 ngày, ngày 14 và.

hội nghị cấp cao các nước thành viên hiệp định đối tác xuyên thái bình dương diễn ra trong hai ngày ngày mười bốn và ngày mười năm

Đi thông điệp mạnh mẽ về thương mại tự do và đối phó với chủ nghĩa bảo hộ nền công nghiệp trong nước.
Tuy nhiên, hội nghị này chỉ là bước đi đầu tiên để đạt được một hiệp định thương mại mới.
Một cuộc thăm dò mới đây cho thấy đa số người dân Canada muốn nước này rút khỏi TPP.
Đồng thời yêu cầu chính phủ phải minh bạch và tham vấn công chúng rộng rãi hơn.
Trong các thỏa thuận thương mại tự do trong tương lai.
Hai trang thông tin được cử tri Hà Lan sử dụng để bầu chọn trong cuộc bầu cử quốc gia đã không thể truy cập được.
Giới chuyên gia an ninh mạng nhận định vụ việc dường như là hành động tấn công mạng.
Đây là hai trang thông tin điện tử phổ biến khi được gần 50% số cử tri hợp lệ tin dùng trong cuộc bầu cử quốc gia năm hai nghìn.
Nhà điều hành trang Stemwizard, một trong hai trang mạng bị tấn công, xác nhận trang thông tin điện tử này đã trở thành mục tiêu.
Của một vụ tấn công từ chối dịch vụ khiến trang mạng bị quá tải và người dùng không thể truy cập.
Steam Weezer sau đó đã hoạt động trở lại, song vẫn đang bị tấn công.
Tháng 1 vừa qua, chính phủ Hà Lan đã quyết định Ủy ban bầu cử nước này sẽ kiểm phiếu bằng tay trong cuộc bầu cử quốc hội năm 2020.
Sau khi cơ quan tình báo Hà Lan cảnh báo về nguy cơ can thiệp từ bên ngoài thông qua việc tấn công hệ thống máy tính nhằm tác động tới cuộc bầu cử này.
Liên minh châu Âu đã công bố một kế hoạch đầy tham vọng nhằm hỗ trợ tái thiết Syria từ việc hỗ trợ tài chính.
Đến các hỗ trợ nhằm soạn thảo hiến pháp mới và tổ chức bầu cử.
Hiện EU đã huy động được 9,4 tỷ euro cho kế hoạch này.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách đối ngoại của EU, bà Federica Mogherini cho rằng Syria cần một hòa bình ủy nhiệm do cộng đồng quốc tế hỗ trợ.
Thay vì chiến tranh ủy nhiệm kéo dài trong 6 năm qua, làm hơn 320.000 người thiệt mạng.
Theo đề xuất của bà Mogherini, EU sẽ huy động quỹ hỗ trợ tái thiết Syria, bao gồm giúp đảm bảo an ninh, giám sát ngừng bắn.
Trong đó gần 1 tỷ euro đã được chi cho các hoạt động.
Cứu trợ nhân đạo ở Syri. EU cũng sẽ giúp tái thiết các dịch vụ cơ bản gồm nước sạch, y tế và giáo dục.
Nhằm chứng tỏ rằng hòa bình thực sự tạo ra lợi ích.
Bên cạnh đó, EU sẽ hỗ trợ soạn thảo một hiến pháp mới và tổ chức bầu cử, đặc biệt là hỗ trợ giám sát bầu cử.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Thổ Nhĩ Kỳ, ông Omer Celik tuyên bố đã đến lúc nước này cần xem xét lại thỏa thuận.
Với Liên minh châu Âu EU về vấn đề người di cư.
Động thái này được cho là sự đáp trả của Ankara đối với căng thẳng hiện nay giữa nước này với nhiều nước EU.
Theo ông Celik, EU rõ ràng không muốn áp dụng quy chế miễn thị thực cho công dân Thổ Nhĩ Kỳ theo điều khoản đã cam kết trong thỏa thuận.
Do đó không có bất kỳ lý do gì để Thổ Nhĩ Kỳ phải tiếp tục duy trì thỏa thuận này với EU.
Cảnh báo rút khỏi thỏa thuận di cư với EU nói trên được Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra trong bối cảnh một số quốc gia như Đức, Hà Lan, Đan Mạch.
Không chấp nhận cho các bộ trưởng của Thổ Nhĩ.
Kỳ tới vận động chính trị để lôi kéo người gốc Thổ Nhĩ Kỳ ủng hộ Tổng thống Tayyip Erdogan.
Trong cuộc trưng cầu dân ý về sửa đổi hiến pháp sắp diễn ra vào ngày 16 tháng 4 tới.
Căng thẳng này cũng đã khiến Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố ngừng quan hệ ngoại giao cấp cao với Hà Lan.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định các nền kinh tế mới nổi vẫn là động lực chính giúp thúc đẩy và củng cố triển vọng tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Khi tiếp tục đóng góp hơn 3 phần tư tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu trong năm 2017.
IMF dự báo tăng trưởng toàn cầu trong ngắn hạn sẽ tăng lên, phản ánh sự gia tăng trong hoạt động tại các nền kinh tế phát triển.
Sự chuyển dịch trong chính sách kinh tế vĩ mô tại Mỹ và sự ổn định tại các nền kinh tế mới nổi.
Triển vọng tăng trưởng tại các nền kinh tế phát triển như Mỹ, Nhật Bản và các nước châu Âu đã được cải thiện đáng kể.
Song cảnh báo các quốc gia này sẽ tiếp tục phải gánh chịu những.
Tàn dư của khủng hoảng tài chính toàn cầu.
Trong khi đó, nhóm 20 nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 duy trì khung thương mại đa phương cởi mở.
Cũng như hoàn tất các cải cách tài chính và củng cố cấu trúc tài chính quốc tế.
Theo báo cáo của IMF, nền kinh tế toàn cầu được dự báo sẽ tăng trưởng 3,4% trong năm nay và 3,6% trong năm 2020.
Trung Quốc có thể tránh được 3 triệu ca tử vong sớm mỗi năm nếu giảm ô nhiễm bụi.
Không khí xuống mức mà Liên Hợp Quốc đưa ra.
Những người trên 60 tuổi có nguy cơ tử vong do ô nhiễm bụi cao hơn.
Trong khi phụ nữ chịu ảnh hưởng nặng nề hơn nam giới.
Đây là kết quả đánh giá của tạp chí y học BMJ sau 3 năm rưỡi nghiên cứu.
Mật độ bụi trung bình ở 38 thành phố lớn nhất Trung Quốc trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2000.
Đến tháng 7 năm 2013 ở vào khoảng 93 microgram một mét khối không khí.
Cao hơn rất nhiều so với chuẩn.
Của WHO là 20 microgram trên một mét khối.
Phát sinh từ đốt than, dầu xe hơi và các nhà máy điện, cháy rừng, núi lửa phun trào hoặc bão bụi.
Các hạt bụi bay trong không khí có thể thâm nhập vào đường thở và gây ra các vấn đề về hô hấp.
Chúng cũng có thể làm đen các tòa nhà và góp phần gây mưa acid.
Trung Quốc, Ấn Độ, Iran, Indonesia là những nước đang bị tác động mạnh nhất của ô nhiễm không khí.
Quý vị và các bạn thân mến.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc
Kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.